Hôm nay, Hội đồng Liên bang tức Thượng viện Nga đã phê chuẩn các hiệp ước về việc sáp nhập 4 vùng ở Ukraine và Liên bang Nga.
Các vùng lãnh thổ này bao gồm hai nước Cộng hòa tự xưng ở Donetsk và Lugansk, tỉnh Kherson và tỉnh Zaporizhia ở Ukraine, nhưng hiện do Nga kiểm soát trên thực tế.
Trước đó vào hôm 3 tháng 10, Duma Quốc gia tức Hạ viện Nga cũng đã nhất trí bỏ phiếu thông qua các hiệp ước sáp nhập 4 vùng trên vào Nga.
Theo hiệp ước, cư dân các tỉnh mới này có thể xin quốc tịch Nga bằng cách nộp đơn và tuyên thệ trở thành công dân Nga.
Trong các ngày từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 9, bốn vùng trên đã tổ chức trưng cầu ý dân về gia nhập Liên bang Nga.
Theo truyền thông Nga, đa số cư dân các vùng này ủng hộ việc sáp nhập vào Liên bang Nga.
Sau các cuộc trưng cầu dân ý, Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đứng đầu bốn vùng trên đã ký thỏa thuận về việc sáp nhập các vùng này vào Nga.
Trong khi đó, Ukraine, Mỹ và phương Tây coi các hoạt động sáp nhập.
Này là bất hợp pháp và cực lực phản đối việc Nga sáp nhập bốn vùng của Ukraine.